Ngay ngày đầu tiên của năm 2020, Vietnam Airlines sẽ tăng phí quản trị hệ thống thêm 20.000 đến 90.000 đồng một chặng nội địa.
Áp dụng một mức phí thống nhất là 250.000 đồng một chặng, khiến cho giá vé máy bay tiếp tục tăng trong dịp Tết.
Càng sát ngày bay, giá vé càng tăng.
Dù Cục Hàng không Việt Nam cho biết lượng chỗ đặt mua trên các đường bay nội địa dịp Tết Canh Tý mới đạt trung bình 40.
Nhiều công ty du lịch cho rằng việc điều chỉnh phí tăng giá vé máy bay của các hãng hàng không sẽ ảnh hưởng đến lợi nhuận của doanh nghiệp do giá tour đã được chốt trước đó.
Cục Hàng không Việt Nam đã dự báo nhu cầu khách đi lại dịp Tết Nguyên đán năm nay tăng khoảng 12% so với Tết năm 2019 và tăng 22% so với thường lệ, ước đạt 12 triệu khách.
Tổng số chuyến bay thực hiện dịp Tết có thể lên tới 73.000 chuyến, trung bình 2.350 chuyến một ngày.